Tiếp nối thành công từ các kỳ liên hoan đờn ca tài tử và liên hoan dân ca Nam Bộ được định kỳ tổ chức hàng năm.
Tối qua 21 tháng 11 tại Cần Thơ, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức Liên hoan đơn ca tài tử Dân ca Nam Bộ thành phố Cần Thơ năm 2019.
Liên hoan nhằm tiếp tục giới thiệu quảng bá nghệ thuật đờn ca tài tử, di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Các làn điệu dân ca góp phần bảo tồn phát huy những giá trị văn hóa nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
Phát hiện và bồi dưỡng những cá nhân tiêu biểu, tạo nguồn cho các hoạt động văn nghệ chuyên nghiệp.
Tiếp tục giới thiệu và quảng bá hai loại hình nghệ thuật truyền thống đặc trưng độc đáo của dân tộc là đờn ca tài tử và dân ca Nam Bộ.
Đã từ lâu đi vào cuộc sống lao động, tâm tư tình cảm cư dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Góp phần nuôi dưỡng tâm hồn giới mộ điệu và người dân Nam Bộ, đặc biệt là cư dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tạo ra môi trường văn hóa lành mạnh. Liên hoan sẽ kéo dài đến ngày 24 tháng 11.